Các cuộc nghiên cứu khẩn cấp đang được tiến hành để tìm hiểu thêm về khả năng lây nhiễm.
Mức độ nghiêm trọng và khả năng thích ứng với vaccine của nó.
Vâng, cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi, ủng hộ báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế trong thời gian qua.
Chúng tôi sẽ tiếp tục gửi đến quý vị những tin tức mới nhất liên quan đến dịch bệnh.
Bằng đội ngũ phóng viên và biên tập viên thường trú trên các tỉnh thành.
Chắc chắn kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống sẽ không làm quý vị thất vọng.
Hãy bật chuông, ấn nút like để không bỏ lỡ những tin tức nóng nhất.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.